Thành phố Hạ Long là người cấp ma túy cho Tân và Bình đi bán lẻ. Qua đấu tranh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã bắt khám xét khẩn cấp ba đối tượng khác trú tại tỉnh Quảng Bình là đầu mối cung cấp ma túy cho Hùng.
Chúng tôi đã tập trung vào đấu tranh triệt phá những đường dây ổ nhóm đưa ma túy từ tỉnh ngoài vào tỉnh Quảng Ninh để tiêu thụ.
Thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, 6 tháng đầu năm 2023, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an toàn tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện bắt giữ.
Với gần 600 đối tượng phạm tội ma túy. Phạm ma túy là tội phạm đặc biệt nguy hiểm, phương thức thủ đoạn thì luôn luôn thay đổi và có thể là chống trả lại lực lượng chức năng bất cứ khi nào.
Với vị trí địa lý thuận lợi, hệ thống giao thông hội tụ đủ các loại hình đường bộ, đường biển, đường hàng không, tiềm ẩn nguy cơ nảy sinh tội phạm ma túy.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã và đang chủ động các biện pháp đấu tranh với loại tội phạm này.
Kiên quyết không để nơi đây trở thành điểm trung chuyển, sản xuất của tội phạm ma túy, góp phần xây dựng Quảng Ninh là địa chỉ an toàn của nhân dân và du khách.
Công an phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi vừa bàn giao đối tượng Trần Văn Chí sinh năm 1976.
trú tại huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận và toàn bộ tăng vật liên quan cho công an thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi giả danh công an lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 8 tháng 7, tiến hành kiểm tra hành chính một cơ sở lưu trú, công an phường Trần Phú phát hiện Trí đang thuê phòng.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn. Bên trong phòng có hai bộ trang phục công an nhân dân gắn cấp bậc hàm đại tá.
Một còng số 8, một khẩu súng giả và nhiều giấy tờ bằng cấp mang tên Trần Văn Trí.
Qua đấu tranh, Trí cho biết số trang phục công an nhân dân này được mua trên mạng xã hội, các loại giấy tờ bằng cấp đều là giả.
Mục đích là để tạo lòng tin với người dân nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, Trí khai nhận đã giả danh mình là đại tá công an có mối quan hệ rộng, hứa hẹn sẽ xin việc làm cho nhiều trường hợp.
Tại các tỉnh Bình Thuận và Bà Rịa Vũng Tàu để lừa đảo chiếm đoạt nhiều tỷ đồng.
Còn tại tỉnh Quảng Ngãi, cũng với thủ đoạn này, Trí đã hẹn gặp và hứa xin việc cho một người dân trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi.
Với mức giá là 100 triệu đồng. Tuy nhiên, khi chưa thực hiện được ý định của mình thì Trí đã bị bắt giữ.
Công an tp Hà Nội vừa phát đi cảnh báo về một hình thức lừa đảo mới.
Nhiều nạn nhân đã bị lừa từ trước thì giờ đây lại tiếp tục sập bẫy.
Các đối tượng mạo danh là cán bộ an ninh mạng hỗ trợ việc thực hiện thu hồi tiền bị lừa đảo.
Vừa qua, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Hà Nội.
Nhận được trình báo của một người phụ nữ bị lừa đảo với thủ đoạn làm cộng tác viên online trên mạng để hưởng hoa hồng.
Nhưng bị lừa 100 triệu đồng.
Sau đó chị có liên hệ với một tài khoản Facebook giới thiệu là Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao để giúp lấy lại tiền bị lừa đảo qua mạng.
Chị được hướng dẫn thu hồi tiền bằng cách truy cập vào đường link của một trang web chơi cờ bạc online.
Và an ninh mạng sẽ hack vào hai khung giờ đảm bảo đóng tiền đặt lệnh sẽ thu được lãi.
Sau một vài lần thực hiện thành công, các đối tượng thông báo chị phải nạp thêm nhiều tiền hơn.
Thấy nạn nhân đã mắc bẫy và chuyển 300 triệu đồng.
Các đối tượng thông báo tài khoản ngân hàng bị lỗi và không cho rút tiền về.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tp Hà Nội.
Đề nghị người dân cần cảnh giác, tuyên truyền đến người thân, bạn bè.
Về thủ đoạn trên, tránh mắc bẫy của các đối tượng xấu.
Khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu bị lừa đảo.
Người dân cần trình báo cơ quan công an để giải quyết vụ việc theo quy định của pháp luật.
Cục Điện ảnh vừa có công văn gửi công ty Netflix và công ty cổ phần viễn thông FPT.
Yêu cầu gỡ bỏ phim Hướng gió mà đi.
Vì đã có hình ảnh đường lưỡi bò phi pháp xâm phạm chủ quyền quốc gia của Việt Nam.
Thông qua công tác giả soát kiểm tra của Cục Điện ảnh, kết quả cho thấy bộ phim.
Hướng gió mà đi 39 tập có hình ảnh đường lưỡi bò phi pháp xuất hiện trên bản đồ.
Trong nhiều cảnh phim, trong nhiều tập.
Cục Điện ảnh khẳng định đây là phim có nội dung thể hiện không đúng.
Xâm phạm chủ quyền quốc gia của Việt Nam nên không phù hợp để phổ biến tại Việt Nam.
Thực hiện quy định của chính phủ, Cục Điện ảnh yêu cầu công ty Netflix.
Thực hiện gỡ bỏ phim Hướng gió mà đi tại địa chỉ tên miền của Netflix.
Và ứng dụng Netflix, yêu cầu công ty cổ phần viễn thông FPT.
Thực hiện gỡ bỏ phim Hướng gió mà đi tại địa chỉ tên miền FPT Play.
Và ứng dụng FPT Play.
Thời gian thực hiện trong vòng 24 giờ kể từ giờ ngày 10 tháng 7 năm 2023.
Và có văn bản báo cáo kết quả thực hiện gửi về Cục Điện ảnh.
Trước ngày 12 tháng 7 năm 2023.
thưa quý vị bắt đầu từ ngày hôm nay ngày mười tháng bảy cho đến ngày ba mươi tháng bảy
Thí sinh chính thức đăng ký nguyện vọng xét tuyển vào đại học năm 2023.
Trên cổng thông tin tuyển sinh của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Hoặc tại Cổng Dịch vụ Công Quốc gia.
Theo quy chế tuyển sinh, mỗi thí sinh được đăng ký xét tuyển.
Không giới hạn số nguyện vọng, số trường.
Thí sinh phải sắp xếp nguyện vọng theo thứ tự ưu tiên từ cao xuống thấp.
Trong đó nguyện vọng 1 là nguyện vọng cao nhất.
Năm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã điều chỉnh hình thức đăng ký xét tuyển.
Tạo thuận lợi cho thí sinh nhằm tránh nhầm lẫn, bỏ sót.
Cụ thể, thí sinh chỉ đăng ký theo mã tuyển sinh, trường, nhóm ngành.
Ngành hoặc chương trình, không cần đăng ký theo tổ hợp và mã phương thức xét tuyển.
Đối với những thí sinh đủ điều kiện trúng tuyển bằng các phương thức xét tuyển sớm.
Thì vẫn phải tiếp tục đăng ký và điều chỉnh nguyện vọng trên hệ thống của bộ.
Để được xử lý theo quy trình toàn quốc, từ đó mới có kết quả trúng tuyển cuối cùng.
Sau khi hoàn thành đăng ký nguyện vọng từ ngày 31 tháng 7 đến 17 h ngày 6 tháng 8.
Thí sinh nộp lệ phí xét tuyển bằng hình thức trực tuyến.